Thực hiện tốt chính sách tôn giáo. Trong chương trình hôm nay xin giới thiệu phần đầu bài Chính sách tôn giáo trong nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam của Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Hoàng Công. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Lịch sử thế giới, điển hình ở châu Âu cho thấy tôn giáo đã có vị trí và vai trò to lớn đối với văn minh nhân loại và sự tiến bộ của loài người.
Ở khắp nơi, tôn giáo đều có những đóng góp to lớn vào những giá trị văn hóa của nhân loại.
Cả dưới khía cạnh vật thể và phi vật thể.
Về mặt chính trị, tôn giáo là một lực lượng, một sức mạnh. Tổ chức tôn giáo và chức sắc cao cấp từng nắm một phần quyền lực nhà nước, chi phối quyền lực nhà nước.
Sự nương tựa nhau và đấu tranh với nhau giữa nhà nước và tôn giáo kéo dài hàng trăm năm.
Nhưng dù có lúc đã thúc đẩy tiến bộ tinh thần, đem lại những giá trị văn minh, tạo nên những giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể.
Cũng không phủ nhận một điều về bản chất tư duy và lợi ích của mình, kể cả về tham vọng chính trị.
Ở nhiều nơi và đã có thời kỳ, tôn giáo kìm hãm sự tiến bộ xã hội, đi ngược lại những giá trị nhân đạo của con người.
Từ khi giai cấp tư sản nắm quyền lãnh đạo xã hội, thực hiện nguyên tắc nhà nước pháp quyền, nhà nước phải và chỉ tuân theo những nguyên lý của pháp luật đời sống, không thể bị ràng buộc bởi giáo luật.
Tôn giáo bị gạt khỏi sinh hoạt nhà nước.
Nhà nước pháp quyền coi tổ chức tôn giáo như một tổ chức của xã hội dân sự, coi chức sắc tín đồ như một công dân bình thường trong xã hội, có những quyền và nghĩa vụ như các công dân khác.
Công dân có quyền tự do về tín ngưỡng tôn giáo trong phạm vi không làm ảnh hưởng đến quyền tự do của người không có tôn giáo tín ngưỡng hoặc người có tôn giáo tín ngưỡng khác với mình.
Với nguyên tắc của nhà nước pháp quyền, các tôn giáo phải chấp nhận rút lui khỏi nhà nước.
Song sẽ là sai lầm.
Tôn giáo đã rút lui khỏi chính trị.
Tôn giáo chỉ hạn chế tham gia chính trị chứ không rút khỏi chính trị vì cả lý do chủ quan và khách quan.
Lý do chủ quan là ở nhiều nơi, nhất là nơi nào tôn giáo đã từng có thời là một thế lực chính trị, các chức sắc tôn giáo khó có thể quên đi thời vàng son và sẵn sàng trở lại là một thế lực chính trị nếu có cơ hội.
Ở bất cứ đâu, khi nhà nước thất bại trong quản lý và phát triển xã hội thì ở đó sẽ có các thế lực khác.
Trong đó có tôn giáo, sẵn sàng và mong muốn làm thay.
Trong trường hợp đó, nhà nước trước hết phải tự trách mình vì đã không ngăn cản được tôn giáo can thiệp vào chính trị.
Khách quan, vì nhiều khi tổ chức tôn giáo, các chức sắc và tín đồ tôn giáo bị cuốn vào vòng quay của chính trị, bị lợi dụng trở thành lực lượng chính trị hoặc bị buộc phải tự bảo vệ các lợi ích của mình và bảo vệ các tín đồ của mình.
Ngay cả các tôn giáo thế tục yêu chuộng hòa bình, tuân.
Thù nhà nước vẫn có thể phải đứng lên chống lại nhà nước khi nhà nước có thái độ không đúng đắn đối với tôn giáo và người có tôn giáo.
Những sai lầm của nhà nước trong đối xử với tổ chức tôn giáo cũng như với công dân theo tôn giáo có thể phải trả giá đắt về chính trị.
Sự kiện đồng bào Phật giáo miền Nam phản kháng chế độ Ngô Đình Diệm đầu những năm 60 thế kỷ 20 chính là ví dụ như vậy.
Giới Phật tử phản kháng chế độ này vì nó độc tài, chống cộng và có thái độ không công bằng với các tôn giáo.
Đã kỳ thị Phật giáo trong khi ưu đãi Kitô giáo.
Ngày nay ở nhiều nước phát triển, những nguyên nhân chủ quan và khách quan để tôn giáo tham gia vào chính trị bị hạn chế tới mức thấp.
Giữa nhà nước pháp quyền và tôn giáo đã có sự hiểu biết lẫn nhau, tôn trọng nhau.
Nhà nước biết ranh giới của mình, ngược lại các tổ chức tôn giáo, các chức sắc và tín đồ tôn giáo cũng biết ranh giới của mình.
Nhà nước không tạo cơ hội để các tôn giáo khuếch trương về chính trị.
Trong các chính sách của mình, nhà.
Tôn trọng các giá trị đạo đức, văn hóa của tôn giáo.
Nhưng không dựa vào nguyên tắc đạo đức, niềm tin hay lực lượng của bất kỳ tôn giáo nào.
Nhà nước cho phép các hoạt động nhân đạo, từ thiện, văn hóa, giáo dục của tôn giáo với tư cách là các tổ chức dân sự.
Những vi phạm, nếu có, của tổ chức tôn giáo và chức sắc tín đồ tôn giáo.
Sẽ được xử lý theo các luật thông thường, hình sự, dân sự, hành chính.
Đó cũng là những kinh nghiệm hay cần được tiếp thu trong quá trình xây dựng.
Và phát triển nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Ngay từ khi mới ra đời.
Nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã tuyên bố và thực hiện chính sách tôn giáo hợp lòng dân, tiến bộ và hợp thời đại.
Tiếc rằng có những lúc những nơi do hiểu biết và tầm nhìn hạn hẹp của nhiều cán bộ đảng viên trong thực hiện chính sách này.
Đã để lại những dạn nứt không đáng có.
Nhiều người đã đánh đồng thái độ chính trị chống cộng sản.
chống chính quyền của một số đảng viên
Số chức sắc tôn giáo với cả cộng đồng tôn giáo và tổ chức tôn giáo.
Từ khi thực hiện công cuộc đổi mới đến nay.
Chính sách tôn giáo của nhà nước ta đã có nhiều tiến bộ.
Chính sách tôn giáo ở Việt Nam được thể hiện qua các văn kiện chính trị của Đảng và các văn bản pháp luật do nhà nước ban hành.
Có tác động to lớn đến đời sống tôn giáo của đất nước.
Phù hợp thực tế và đáp ứng nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc trong sự nghiệp xây dựng đất nước.
Đảng và Nhà nước Việt Nam nhận thức rõ.
Xây dựng nhà nước pháp quyền trước hết là xây dựng hệ thống luật pháp đầy đủ.
Bảo đảm các quyền tự do của con người.
Trong đó có quyền tự mình theo hoặc không theo tín ngưỡng tôn giáo.
Nhà nước pháp quyền đòi hỏi mọi cá nhân, công dân, tổ chức.
Phải tuân thủ hiến pháp, pháp luật, quyền tự do của cá nhân, công dân và tổ chức khác.
Nhà nước tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng của công dân.
Lợi ích của các tổ chức tôn giáo.
Không kỳ thị, không đối xử bất bình đẳng với các tôn giáo và công dân.
Theo các tôn giáo khác nhau.
Ngược lại, tổ chức tôn giáo, công dân theo tôn giáo.
Cũng phải tôn trọng bảo vệ trật tự xã hội và thể chế nhà nước.
Không cho phép lợi dụng tôn giáo, tín ngưỡng để làm trái với hiến pháp, pháp luật.
Trái thuần phong mỹ tục của dân tộc, cộng đồng, địa phương, đất nước.
Các tôn giáo và người theo tôn giáo không nên đòi hỏi đặc quyền hay sự ưu tiên, ưu đãi.
Mà phải cùng chung tay xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vì mục tiêu chung dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Thực hiện phương châm tốt đời, đẹp đạo, sống phúc âm trong lòng dân tộc.
Những tư tưởng này đã được thể hiện trong nghị quyết số 25 của Hội nghị Trung ương 7.
Khóa 9 năm 2003 về công tác tôn giáo với những khẳng định rất quan trọng như sau.
Tín ngưỡng tôn giáo là nhu cầu tinh thần.
Của một bộ phận nhân dân đang và sẽ tồn tại cùng dân tộc.
Trong quá trình xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Đồng bào các tôn giáo là bộ phận của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thực hiện nhất quán chính sách tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng.
Theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Quyền sinh hoạt tôn giáo bình thường đúng pháp luật.
Các tôn giáo hoạt động trong khuôn khổ pháp luật, bình đẳng trước pháp luật.
Đảng, nhà nước thực hiện nhất quán chính sách.
Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đoàn kết đồng bào theo các tôn giáo khác nhau.
Đoàn kết đồng bào theo tôn giáo và đồng bào không theo tôn giáo.
Giữ gìn và phát huy những giá trị tích cực của truyền thống.
Thờ cúng tổ tiên, tôn vinh những người có công với Tổ quốc và nhân dân.
Nghiêm cấm sự phân biệt đối xử với công dân vì lý do tín ngưỡng tôn giáo.
Đồng thời nghiêm cấm lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để hoạt động mê tín dị đoan.
Hoạt động trái pháp luật và chính sách của nhà nước.
Kích động, chia rẽ nhân dân, chia rẽ các dân tộc, gây dối, xâm phạm an ninh quốc gia.
Vấn đề theo đạo và truyền đạo.
Mọi tín đồ đều có quyền tự do hành đạo tại gia đình và cơ sở thờ tự hợp pháp theo quy định của pháp luật.
Các tổ chức tôn giáo được nhà nước thừa nhận, được hoạt động theo pháp luật và được pháp luật bảo hộ.
Được hoạt động tôn giáo, mở trường đào tạo chức sắc nhà tu hành.
Xuất bản kinh sách và giữ gìn sửa chữa, xây dựng cơ sở thờ tự tôn giáo của mình.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Việc theo đạo, truyền đạo cũng như mọi hoạt động tôn giáo khác đều phải tuân thủ hiến pháp và pháp luật.
Không được lợi dụng tôn giáo tuyên truyền tà đạo, hoạt động mê tín dị đoan, không ép buộc người dân theo đạo.
Nghiêm cấm các tổ chức truyền đạo, người truyền đạo và các cách thức truyền đạo trái phép.
Vi phạm các quy định của hiến pháp và pháp luật.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần đầu bài Chính sách tôn giáo trong nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Ở Việt Nam của Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Hoàng Công.
Bài đăng trên tạp chí Lý luận Chính trị.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong phần tiếp theo của bài viết ở chương trình sau.